Chuyển sang một số thông tin xã hội văn hóa đáng chú ý khác, trong sáng nay ngày 5 tháng 3 tại trường Đại học Cần Thơ.
Thì trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã tham gia ngày hội tư vấn tuyển sinh hướng nghiệp năm 2023.
Do Vụ Giáo dục Đại học, Bộ Giáo dục và Đào tạo, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp tổ chức.
Ngày hội tư vấn diễn ra tại Đại học Cần Thơ có sự tham gia của gần 80 trường đại học, cao đẳng, trung cấp.
Và các tổ chức giáo dục với gần 130 gian tư vấn. Tại đây, học sinh được các chuyên gia đến từ nhiều trường đại học lớn ở.
Tp Hcm và khu vực đồng bằng sông Cửu Long cung cấp, giải đáp những thông tin mới nhất về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Quy chế tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2023.
Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy cũng đã thu hút nhiều bạn học sinh đến tham dự và có những trải nghiệm đáng nhớ.
Khi đến với gian tư vấn, các học sinh được các thầy cô giới thiệu quảng bá các hình ảnh và hoạt động của nhà trường.
Cũng như hướng dẫn tư vấn hướng nghiệp về ngành giáo dục đào tạo, đối tượng dự thi.
Các tiêu chuẩn theo quy định của Bộ Công an cho học sinh đăng ký xét tuyển vào trường theo hệ dân sự năm 2000.
Đây cũng là cơ hội hữu ích cho các học sinh có dịp gặp gỡ thầy cô giảng viên của nhà trường.
Để có thể giải đáp những băn khoăn thắc mắc của mình khi chuẩn bị bước chân vào ngưỡng cửa đại học.